Một băng nhóm chuyên tổ chức dàn cảnh đánh bạc bịp để cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Do Hà Văn Hưng, 22 tuổi, quê quán Thái Bình cầm đầu, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an phường Tân Đông Hiệp triệt phá và đang tạm giữ 5 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Hà Văn Hưng, Phạm Quang Liễu, Đinh Văn Công, Nguyễn Văn Cảnh và Phạm Thị Nguyệt.
Các đối tượng này cùng một số đối tượng khác thường tụ tập trên đoạn đường gần chợ bệnh viện Quân đoàn 4.
Thuộc phường Dĩ An, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, giả vờ đánh bạc để dụ các con bạc tham gia chơi.
Sau đó gian lận để lấy hết tiền của nạn nhân.
Điển hình vào ngày 12 tháng 6, anh Nguyễn Thanh Tùng đang lưu thông trên đường.
Thì thấy các đối tượng này chơi bạc nên tham gia chơi.
Khi anh Tùng thua hết số tiền mặt là hơn 3 triệu đồng thì tiếp tục đặt giấy tờ xe lấy 9 triệu đồng để chơi tiếp.
Khi phát hiện bị gian lận nên anh Tùng đã không trả tiền.
Lúc này, cả nhóm ép anh Tùng mang xe đi cầm để lấy 6 triệu đồng trả cho bọn chúng.
Đến ngày 18 tháng 6, anh Tùng và một số người bạn bắt gặp nhóm này tại bến xe sông La.
Thuộc khu phố Chiêu Liêu, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An nên đòi bắt giữ giao cho công an.
Lúc này cả nhóm đã dùng mã tấu chém anh Tùng và bạn của anh Tùng gây thương tích rồi bỏ đi.
Công an thị xã Dĩ An đang tiếp tục bắt giữ các đối tượng còn lại.